Đối tượng là trong vòng khoảng một buổi thì đối tượng là có thấy có sự chuyển biến.
Thì chúng tôi niềm tin đó càng sâu sắc hơn.
Và chiến thuật đưa ra, phương pháp đưa ra đã đúng.
Và chúng tôi thì đối tượng phải nhận tội.
Trước hàng loạt các tài liệu chứng cứ khoa học chống lại mình.
Lê Cảnh Sáng không còn đường chối cãi.
Buộc phải thừa nhận chính hắn là hung thủ đã gây ra vụ trộm cắp tài sản.
Tại Trung tâm Nghiên cứu Ứng dụng Khoa học và Công nghệ tỉnh Quảng Trị.
Trong đêm 17 dạng sáng ngày 18 tháng 8 năm 2020.
Tiếp tục đấu tranh khai mở rộng thì đối tượng khai nhận.
Đã thực hiện thêm 7 vụ trộm cắp công sở trên địa bàn.
Ở tại địa bàn thành phố Đông Hà, huyện Đắk Rông và huyện Hướng Hóa.
Lời nhận tội của Lê Cảnh Sáng phù hợp với kết quả khám nghiệm hiện trường.
Thông tin do nhân chứng cung cấp và các tài liệu chứng cứ.
Mà cơ quan công an đã thu thập được trong suốt quá trình điều tra khám phá vụ án.
Đối tượng khai là do vào khoảng đầu năm 2020.
Đối tượng chơi bài dẫn đến nợ nần mấy trăm triệu đồng.
Thì đối tượng cũng đã đi vay sổ đỏ.
Để trả, nhưng trả xong thì đối tượng vẫn tiếp tục chơi.
Thì dẫn đến nợ nần tiếp tục.
Thì đối tượng không có cái cơ sở, không có cái nguồn để trả cho các đại lý.
Bên cạnh đó, các đại lý thường thúc giục phải trả nợ.
Thì đối tượng nảy sinh ý định trộm cắp sở.
Trộm cắp công sở vì đối tượng là cũng trước đây là làm nghề mai múc.
Và chạy xe các công trình.
Thì đối tượng cũng cơ bản là thông thuộc các địa bàn trên tỉnh.
Đối tượng quan sát những trụ sở cơ quan độc lập.
Vắng người qua lại.
Đối tượng đầu thực hiện hành vi đột nhập trộm cắp tài sản.
Trước khi gây án, đối tượng chuẩn bị găng tay, khăn che.
Mặt, mũ mỗi lần đột.

Mà đối tượng chiếm đoạt được thì đối tượng dùng để vào việc chơi đánh bài.
Trong vụ việc đột nhập vào Trung tâm Nghiên cứu ứng dụng Khoa học và Công nghệ tỉnh.
Đêm 17 dạng sáng ngày 18 tháng 8 năm 2022 để trộm cắp tài sản.
Do khát nước nhưng không tìm được cốc nên đối tượng đã uống trực tiếp qua vòi bình và để lại dấu vết ADN tại đây.
Người tính không bằng trời tính, Lê Cảnh Sáng dẫu danh ma quỷ quái nhưng cuối cùng vẫn không tránh khỏi sơ hở.
Và đây chính là sơ hở để cơ quan điều tra lần ra danh tính của hắn.
Dịch bệnh rồi là công việc em cũng không được ổn định lắm.
Lúc ấy em vợ cũng mới sinh cháu đầu lòng thì cũng thiếu thốn, đâm ra cũng.
Thực hiện vụ việc đầu tiên chót lọt và chiếm đoạt được số tiền lớn, nên chỉ nửa tháng sau, Lê Cảnh Sáng tiếp tục gây ra vụ trộm cắp thứ hai.
Và cứ thế chỉ trong vòng 6 tháng, đối tượng đã thực hiện 7 vụ trộm cắp nhằm vào các cơ quan nhà nước, doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Đông Hà và huyện Đắk Rông, chiếm đoạt số tiền gần 500 triệu đồng.